Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA vừa thông tin Bình Nhưỡng đã thực hiện thành công thử nghiệm trên mặt đất.
Đối với động cơ sử dụng nhiên liệu rắn của tên lửa siêu vượt âm thế hệ mới.
Theo KCNA, cuộc thử nghiệm diễn ra tại bãi phóng vệ tinh Sohae vào sáng và chiều 19 tháng 3.
Theo lộ trình phát triển hệ thống vũ khí thế hệ mới.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã chỉ đạo thử nghiệm tại chỗ cùng các quan chức lãnh đạo trong lĩnh vực phát triển tên lửa của Triều Tiên.
KCNA cho biết, tại cuộc thử nghiệm, nhà lãnh đạo Triều Tiên đánh giá chiến lược quân sự của hệ thống vũ khí này.
Cao ngang tầm với tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
Cũng theo KCNA, một thời gian biểu về việc hoàn tất công tác phát triển hệ thống vũ khí tên lửa siêu vượt âm tầm trung thế hệ mới.
Đã được xác định thông qua thành công của thử nghiệm quan trọng này.
Thông tin liên quan đến tình hình an ninh tại Haiti, Ngân hàng Cộng hòa Haiti, tức ngân hàng trung ương của nước này,
Ở thủ đô Port-au-Prince đã bị tấn công trong ngày hôm qua.
Tuy nhiên, nhân viên an ninh ngân hàng phối hợp cùng với lực lượng cảnh sát và quân đội đã đẩy lùi băng nhóm tội phạm tấn công.
Khoảng 3 đến 4 đối tượng tấn công đã bị tiêu diệt, một nhân viên ngân hàng bị thương.
Ngân hàng Trung ương Haiti là một trong số ít tổ chức chưa sơ tán khỏi trung tâm thành phố.
Nơi các băng nhóm tội phạm đã kiểm soát khoảng 80%.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Cộng hòa Dominica cho biết sẽ hỗ trợ Mỹ và Canada sơ tán nhân viên ngoại giao khỏi Haiti.
Thông báo cũng cho hay đã hỗ trợ Liên minh châu Âu EU, Ngân hàng Thế giới WB, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Liên Hợp Quốc, Canada và Cuba sơ tán nhân viên từ Haiti đến nước này.
Trước đó, chính phủ Cuba tuyên bố lữ đoàn y tế và nhân sự thiết yếu của đại sứ quán nước này tại Haiti vẫn tiếp tục làm việc.
Và đang đàm phán với một hãng hàng không để hồi hương an toàn ngay khi điều kiện cho phép.
Sau ngày đàm phán đầu tiên tại Doha của Qatar, các bên trong tiến trình thương lượng tìm kiếm lệnh ngừng bắn ở dải Gaza đã đưa ra.
Những đánh giá khá thận trọng về khả năng sớm đạt được thỏa thuận.
Theo truyền thông Israel, một quan chức cấp cao nước này đánh giá triển vọng đạt được thỏa thuận tại vòng đàm phán Doha lần này khá kém.
Do vẫn còn khoảng cách lớn trong lập trường của các bên về nội dung trong thỏa thuận.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Qatar, ông Majed Al-Ansari cũng cho rằng triển vọng đạt được thỏa thuận ngừng bắn là ở mức lạc quan thận trọng.
Chúng tôi đã thảo luận một số chi tiết với họ, nhưng còn.
Sớm để nói về bất kỳ bước đột phá nào. Chúng tôi lạc quan vì các cuộc đàm phán đã thực sự được nối lại ở Doha.
Liên quan tới tình hình Trung Đông, người phát ngôn Nhà Trắng Karine Jean-Pierre ngày 19 tháng 3 cho biết các quan chức Mỹ và Israel có thể sẽ nhóm họp vào tuần tới.
Tại Washington để thảo luận về chiến dịch quân sự của Israel ở thành phố Rafah, đồng thời bày tỏ quan ngại sâu sắc về những thông tin liên quan đến nạn đói sắp xảy ra.

Chúng tôi quan ngại sâu sắc về tình hình nạn đói sắp xảy ra ở Gaza.
Bất chấp những nỗ lực liên tục và không mệt mỏi của cả chính quyền và các tổ chức quốc tế, số lượng viện trợ đến tay người dân ở Gaza và đặc biệt là những người cần giúp đỡ nhất vẫn chưa đủ.
Vì vậy, chúng tôi đã nói rằng còn nhiều việc cần phải làm và báo cáo về tình trạng thiếu lương thực ở Gaza vừa công bố là một lời nhắc nhở rõ ràng và tàn khốc về điều này.
Trong bối cảnh cuộc xung đột Israel-Hamas tiếp tục diễn biến phức tạp, gây thảm họa nhân đạo tàn khốc tại Gaza.
Nhiều nhân viên thuộc các tổ chức nhân đạo quốc tế đã không được Israel cấp thị thực vào Gaza và khu vực bờ Tây.
Việc này đã cản trở công việc viện trợ, trong khi người dân tại đây đang cần nhất.
Cũng liên quan đến tình hình xung đột ở Trung Đông, một tàu của Mỹ ở Biển Đỏ đã tiếp tục bị tấn công bằng tên lửa bởi lực lượng Houthi.
Giới chức Mỹ chưa đưa ra thông tin về thiệt hại của con tàu này, nhưng các công ty chuyên theo dõi hoạt động hàng hải tiết lộ.
Con tàu có tên Mado là một tàu chở dầu cán cờ quần đảo Marshall, đang thực hiện hành trình từ Ả Rập Xê Út hướng tới Singapore.
Houthi đã xác nhận thực hiện hành động nhằm vào tàu của Mỹ ở Biển Đỏ vào ngày 19.
Tháng 3. Ngoài ra, lực lượng này cũng đã phóng một số tên lửa về phía thành phố Eilat phía nam Israel nhằm vào các mục tiêu quân sự.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra những cuộc tấn công này không được tiết lộ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 3, Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ CENTCOM cho biết đã thực hiện các cuộc tấn công tự vệ.
Phá hủy 7 tên lửa chống hạm, 3 máy bay không người lái và 3 thùng chứa vũ khí tại các khu vực do Houthi kiểm soát ở Yemen.
Cùng ngày, Houthi cáo buộc Liên minh Hải quân Mỹ-Anh ở Biển Đỏ đã tiến hành 10 cuộc không kích vào thành phố cảng Hodeida của Yemen do Houthi kiểm soát.
Lãnh đạo Đảng Cộng hòa và Dân chủ tại Quốc hội Mỹ đã thông báo đạt được thỏa thuận duy trì nguồn tài chính cho chính phủ đến hết tài khóa hiện nay vào cuối tháng 9 tới.
Qua đó khởi động tiến trình thông qua dự luật nhằm tránh nguy cơ chính phủ Mỹ phải đóng cửa vào cuối tuần này.
Lãnh đạo Đảng Cộng hòa và Dân Chủ tại Quốc hội Mỹ thông báo đã đạt được thỏa thuận duy trì nguồn tài chính cho chính phủ đến hết tài khóa hiện nay vào cuối tháng 9 tới.
Qua đó, khởi động tiến trình thông qua dự luật nhằm tránh nguy cơ chính phủ Mỹ phải đóng cửa vào cuối tuần này.
Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson và lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Chuck Schumer đã thông báo thỏa thuận trên.
Cụ thể là thỏa thuận thống nhất sẽ chi trả khoảng 75% chi tiêu của chính phủ cho tài khóa kết thúc vào ngày 30 tháng 9 năm 2024.
Bao gồm tài trợ cho quân đội, giao thông, nhà ở và an toàn thực phẩm.
Trước đó, hai đảng thông qua các dự luật chi trả khoảng 1 phần 3 ngân sách tương đương với 460 tỷ đô la Mỹ và nỗ lực khơi thông gói chi tiêu.
Bao gồm 6 dự luật phân bổ ngân sách còn lại và những ưu tiên khác trước hạn chót vào nửa đêm ngày 22 tháng 3 tới.
Thỏa thuận mới đạt được giữa các nghị sĩ Đảng Dân Chủ và Cộng Hòa đã khai thông bế tắc, giúp cho chính phủ Mỹ tránh được tình trạng đóng cửa vào cuối tuần này.
Tổng thống Biden đã hoan nghênh diễn biến tích cực này.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Trong bối cảnh cuộc khủng hoảng y tế Hàn Quốc đã kéo dài một tháng qua và chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Báo giới Hàn Quốc cho rằng đối tượng chịu thiệt hại nặng nề nhất là bệnh nhân và các bệnh viện.
Bởi chính phủ và cộng đồng y tế nước này đều không nhượng bộ.
Theo báo giới, nếu các giáo sư y khoa cũng tham gia nghỉ việc tập thể, tình hình có thể sẽ nghiêm trọng hơn.
Vì vậy, đã đến lúc các bác sĩ và chính phủ Hàn Quốc phải tìm ra bước đột phá để giải quyết bế tắc càng sớm càng tốt.
Báo giới Hàn Quốc cũng cho rằng đã đến lúc Hiệp hội Y khoa Hàn Quốc và chính phủ nước này cần có cuộc gặp trực tiếp.
Cởi mở để đưa ra giải pháp tối ưu, bỏ qua mọi khác biệt.
Trong diễn biến mới nhất, Bộ Y tế Hàn Quốc đã ra thông báo cuối cùng về việc đình chỉ giấy phép hai bác sĩ cấp cao.
Vì cáo buộc kích động và tiếp tay cho cuộc đình công của hàng nghìn thực tập sinh và bác sĩ nước này.
Trước đó, chính phủ nước này đã cảnh báo rằng các bác sĩ tham gia cuộc đình công có thể phải đối mặt với hậu quả pháp lý.
Số liệu do cơ quan thống kê Hàn Quốc vừa công bố cho thấy đã có khoảng 194.000 cặp đôi ở Hàn Quốc kết hôn trong năm 2023.
Tăng 1% so với năm 2022 và là lần tăng đầu tiên trong 12 năm qua.
Trong những thập kỷ qua, số cặp đôi kết hôn ở Hàn Quốc đã giảm từ 435.000 cặp vào năm 1996 xuống dưới 200.000 cặp vào năm 2021.
Mặc dù năm 2023 ghi nhận số cặp đôi kết hôn tăng, song vẫn ở mức dưới 200.000 cặp trong 3 năm liên tiếp.
Theo giới chức Hàn Quốc, xu thế kết hôn tăng lên trong năm ngoái là do gia tăng số cặp đôi tổ chức hôn lễ từ nửa sau năm 2022 đến nửa đầu năm 2023.
Sau khi phải trì hoãn do đại dịch COVID-19.
Trong khi đó, tổng tỷ suất sinh của Hàn Quốc trong quý tư năm 2023 đã giảm xuống mức thấp nhất theo quý là 0,6.
Các chuyên gia cho rằng số lượng cặp đôi kết hôn giảm là nguyên nhân tác động đến sự sụt giảm của tỷ lệ sinh.
Theo kết quả khảo sát gần đây đối với 500 người Hàn Quốc trong độ tuổi từ 19 đến 23.
Có hơn 50% số người được hỏi nói rằng họ không có kế hoạch kết hôn hoặc sinh con.
Phần lớn người dân Hàn Quốc cho rằng chi phí nhà ở cao là rào cản lớn nhất đối với hôn nhân.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 20 tháng 3 là ngày Quốc tế hạnh phúc.
Đây là dịp để cả thế giới cùng biểu thị mong muốn, niềm tin và quyết tâm phấn đấu.
Về một thế giới hòa bình, không có chiến tranh, không còn đói nghèo.
Một thế giới phát triển thịnh vượng và bền vững.
Một thế giới mà tất cả mọi người, dù khác màu da, sắc tộc hay tôn giáo, đều được hưởng trọn vẹn niềm hạnh phúc.
Ngày Quốc tế Hạnh phúc năm nay diễn ra trong bối cảnh thế giới vẫn đang chứng kiến những cuộc xung đột.
Khiến các gia đình phải ly tán, đẩy con người đến sự đau khổ.
Chết chóc và nghèo đói.
Với những người dân Gaza, nơi đang phải hứng chịu đau thương nhất thế giới.
Hạnh phúc đối với họ thật giản đơn nhưng cũng rất xa vời.
Đó là được sống trong hòa bình, được tận hưởng sự bình yên.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Khi nhà chúng tôi bị đánh bom, lúc đó bố tôi đang ở trong nhà với mẹ và em trai tôi.
Bố tôi bị thương ở tay, ngực và.
tôi muốn chân an
Tôi muốn trấn an các em của mình và cho chúng thấy rằng tôi mạnh mẽ.
Nhưng khi nhìn thấy tình trạng của bố, tôi không cầm được nước mắt.
Tôi không tưởng tượng được mức độ tàn phá này.
Mỗi ngày tôi luôn tự hỏi cuộc sống trước kia thế nào và bây giờ ra sao.
Khi em nghe thấy âm thanh của xe cấp cứu.
Em vội chạy đến bệnh viện để xem có người nào thiệt mạng hay không.
Hàng ngày em nghe thấy vô số âm thanh của tên lửa tấn công.
Xe cứu thương và tiếng người la hét.
Em đã chứng kiến nhiều trẻ em thiệt mạng.
Với cơ thể không còn nguyên vẹn.
Trẻ em cũng là đối tượng dễ bị tổn thương nhất trong cuộc chiến Gaza.
Nhiều em nhỏ cùng cha mẹ đi lánh nạn, không được học hành.
Không được ăn no và luôn sống trong nỗi lo sợ bởi các cuộc không kích.
Chúng em không có nước, điện hay bất cứ thứ gì.
Chúng em khát nước.
Em viết tên mình trên tay để gia đình có thể nhận ra.
chúng em muốn sống tốt hơn
Chúng em muốn sống trong hòa bình.
Chúng em muốn sống trong hòa bình và trở về nhà trong hòa bình.
Ở trung tâm Gaza, nơi bị chiến tranh tàn phá.
Những đứa trẻ như Tala Amasi vẫn giữ hy vọng bất chấp nỗi kinh hoàng hàng ngày vây quanh.
Họ đã chứng kiến sự mất mát của những người thân yêu và những giấc mơ biến mất.
Là những đứa trẻ ở Gaza, chúng em tìm thấy niềm an ủi trong vòng tay nhau.
Chia sẻ nỗi sợ hãi, mong muốn của chúng em không phải là cái chết mà là sự sống.
Em đau lòng khi chứng kiến nhiều đứa trẻ.
Ghi tên trên tay của mình, một lời cầu xin để có thể được tìm thấy khi chúng em chẳng may qua đời.
Tại sao trẻ em phải gánh chịu nỗi đau như vậy?
Chúng em mệt mỏi, khao khát cơ hội có được cuộc sống xứng đáng và trọn vẹn.
Gia đình Amasi chỉ là một trong số hàng ngàn gia đình buộc phải rời bỏ nhà cửa ở thành phố Gaza.
Cuộc xung đột tại quốc gia Trung Đông này không biết bao giờ mới chấm dứt.
Một cuộc xung đột đẫm máu không có lối thoát.
Nó là sự cộng dồn của vô số những sai lầm, vô số toan tính.
Và quan trọng hơn cả là vô số sự mất niềm tin giữa các bên tham gia xung đột.
Mỗi khi bom rơi, các con của tôi lại hét lên kinh hãi.
Tôi thấy mình buộc phải nói dối các con để trấn an chúng rằng sẽ không có chuyện gì xảy ra cả.
Tuy nhiên, trên thực tế là họ liên tục đe dọa các tòa nhà gần đó.
Và chúng tôi buộc phải ra đường, nơi nỗi sợ hãi và bom đạn ở khắp mọi nơi.
Chúng ta thường xuyên gặp phải thực tế đau lòng của cuộc sống ở Gaza.
Các gia đình phải ly tán và chiến tranh đã gây ra những đau khổ không thể tưởng tượng nổi cho những người dân vô tội.
Nhiều trẻ em ở Gaza tiếp tục khao khát sự sống, chứ không phải cái chết.
Nhưng giữa cuộc xung đột ngày càng sâu sắc.
Sức nặng của chiến tranh đang dần đè bẹp khát vọng của họ, để lại một di sản u ám.
Em hy vọng giao tranh dừng lại để chúng em có thể về nhà.
Em ước chúng em có thể trở lại trường học, quay lại nhà và không phải sống trong lều.
Đôi khi chúng em không thể ngủ được bởi vì những thứ đó, sợ hãi.
Và sợ hãi.
Được đi học, được ngủ trong yên bình mà không phải nghe tiếng bom đạn.
Những ước mơ giản đơn nhưng là xa vời đối với trẻ em và người dân Gaza.
Trong mỗi cuộc xung đột, người dân vô tội vẫn là thiệt thòi nhất.
Kể từ khi nổ ra xung đột giữa Hamas.
Israel vào ngày 7 tháng 10, hàng nghìn người đã thiệt mạng trong các cuộc không kích.
Trong số này có tới 70% là phụ nữ và trẻ em.
Và đó là tổn thất sân thượng quá lớn.
Vì vậy, một giải pháp đình chiến nhân đạo tổng lực và toàn diện.
Đang thực sự trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết cho người dân ở dải Gaza.
Để làm được điều này, cần sự nỗ lực của cả thế giới trong việc tìm kiếm giải pháp hòa bình tại Gaza.
Bởi hòa bình sẽ không tự đến, hòa bình phải được xây dựng.